Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, theo dự báo của cơ quan khí tượng, từ nay đến tháng 8 năm 2024, Biển Đông có thể xuất hiện 3 đến 5 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới, trong đó dự báo sẽ có một cơn đổ bộ vào đất liền. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Đến hết tháng 6 năm 2024, Enino chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất 80.
Từ tháng 7 tháng 8, Enso sẽ chuyển dần sang trạng thái La Nina với xác suất từ 65.
Dự báo trên Biển Đông xuất hiện từ 3 đến 5 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới trong thời gian từ nay đến tháng 8 năm 2024.
Trong đó khoảng một cơn đổ bộ vào đất liền.
Trên phạm vi cả nước khả năng tiếp tục xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Bắc Bộ và Trung Bộ nắng nóng xu hướng gia tăng trong nửa cuối tháng 5 đến tháng 7 năm 2024.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt có thể xuất hiện nhiều hơn trung bình nhiều năm.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, nhiệt độ trung bình cả nước phổ biến cao hơn 0,5 đến 1,5 độ C.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Khô hạn ở Trung Bộ khả năng xuất hiện và kéo dài từ nửa cuối tháng 5 đến tháng 8 năm 2024.
Cũng theo cơ quan khí tượng, mùa mưa tại Bắc Bộ xuất hiện vào tháng 5.
Trung Bộ khoảng cuối tháng 8 và nửa đầu tháng 9.
Mùa mưa tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có thể bắt đầu từ nửa cuối tháng 5, xuất hiện muộn hơn trung bình nhiều năm.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, gió mùa Tây Nam xu hướng hoạt động mạnh hơn trung bình.
Mùa lũ năm 2024 ít khả năng đến sớm trên các sông suối khu vực Bắc Bộ.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, trên các sông Bắc Bộ xuất hiện các đợt lũ, mực nước đỉnh lũ trên các sông chính ở mức báo động 1, báo động 2.
Các sông suối nhỏ ở mức báo động 2, báo động 3.
Các đợt lũ phổ biến xuất hiện vào tháng 8 năm 2024.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, dòng chảy trên các sông và hồ chứa lớn khu vực Bắc Bộ tiếp tục thiếu hụt.
Tại Trung Bộ và Tây Nguyên, từ nửa cuối tháng 5 đến tháng 8 năm 2024, trên các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên xuất hiện 3 đến 5 đợt lũ và dao động.
Các sông khác ở Trung Bộ, mực nước biến đổi chậm.
Lưu lượng dòng chảy trên các sông ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên phổ biến thiếu hụt từ 15 đến 40%, đặc biệt trên sông Bến Hải Quảng Trị và sông La Ngà Nam Bình Thuận thấp hơn trung bình nhiều năm từ 65 đến 80%.
Tại Nam Bộ, từ nay đến cuối tháng 5 năm 2024, mực nước trên sông Đồng Nai biến đổi chậm.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, trên sông này khả năng xuất hiện 2 đến 3 đợt lũ.
Bên cạnh đó, từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024 là thời kỳ mùa lũ.
Trên sông Mekong và sông Cửu Long. Tổng lượng dòng chảy từ thượng nguồn sông Mekong về đồng bằng sông Cửu Long xu thế lên dần và ở mức thấp hơn nhiều năm.
Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long giao động theo chiều và thấp hơn trung bình nhiều năm từ 0,1 đến 0,3 mét.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết thêm, giai đoạn từ cuối tháng 5 đến tháng 8 năm 2024 là thời kỳ hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Độ cao sóng ngoài khơi Trung Bộ, khu vực Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa khoảng.
độ cao sóng ngoài khơi trung bộ khu vực biển đông bao gồm quần đảo hoàng sa khoảng hai ba m
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Văn phòng Khí tượng Chile dự báo nhiệt độ trong ngày đã hạ xuống mức 1 độ C ở khu vực trung tâm thủ đô Santiago.
Đất nước này đang phải đối mặt với đợt rét đậm nhất trong nhiều thập kỷ qua.
Nhà khí hậu học tại Đại học Santiago Raúl Cordero cho biết, kể từ năm 1950, tức là trong 74 năm qua.
Chúng tôi chưa từng chứng kiến đợt lạnh nào dữ dội như trong tháng 5 này.
Thông thường, thời điểm này hàng năm tại Chile là mùa thu.
Sự thay đổi nhiệt độ diễn ra đột ngột, chuyển biến sang lạnh giá ngay sau khi mùa hè nóng được kết thúc.
Những đỉnh núi gần thủ đô đã xuất hiện tuyết bao phủ.
Ông Raul Cordero cho biết các khối không khí lạnh ở vùng cực va chạm với các khối không khí ấm nhiệt đới.
Có thể gây ra bão, giống như những cơn bão gần đây ở Brazil, kèm theo mưa lớn, lũ lụt nghiêm trọng, khiến gần 150 người thiệt mạng. Hiện tượng.
Thời tiết cực đoan sẽ ngày càng gia tăng do Enino và La Nina cùng tình trạng biến đổi khí hậu khác.
Chính phủ Chile đã kích hoạt chương trình Mã xanh tại 6 khu vực miền trung Chile để hỗ trợ những người dân dễ bị tổn thương nhất trong xã hội, đặc biệt là người vô gia cư.
Chương trình này được triển khai khi nhiệt độ xuống khoảng 4 độ C.
Chính phủ sẽ thiết lập mạng lưới trú ẩn, phương tiện giao thông đặc biệt trong khu vực đô thị.
Bộ Phát triển Xã hội cũng công bố số điện thoại đường dây nóng để hỗ trợ người có nhu cầu.
Theo kế hoạch, mỗi khi mã xanh được kích hoạt, chính quyền sẽ cung cấp khoảng 370 giường trong khu vực đô thị trung tâm, 1.300 giường cho trường hợp khẩn cấp.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong đêm nay và sáng mai ngày 17 tháng 5. Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ. Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và dông, cục bộ có mưa rất to, gió nhẹ, nhiệt độ từ
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và rông, cục bộ có mưa rất to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Bắc đêm nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 21 đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Và tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.